Buôn lậu vẫn diễn biến phức tạp trên tất cả các tuyến đường bộ, đường thủy và đường hàng không.
Đây là nhận định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đàm Thanh Thế, Chánh Văn phòng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Ở buổi đối thoại trực tuyến tại Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ vào chiều nay với chủ đề.
Chống buôn lậu giải pháp trong những tháng cuối năm.
Thời gian qua, dưới sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Sự vào cuộc hiệu quả của các bộ ngành địa phương.
Kết quả chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả đã có sự chuyển biến rõ rệt.
Cả về nhận thức và hành động.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, phải thẳng thắn nhìn nhận.
Hoạt động buôn lậu vẫn đang diễn ra phức tạp với thủ đoạn ngày càng tinh vi, quy mô ngày càng lớn. Có thể nói rằng là vấn đề buôn lậu nó đang nóng lên.
Theo Trung tướng Trần Đại Lộc, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát, Bộ Công an.
Thì số vụ khởi tố không nhiều, không đủ sức gian đe.
Bắt giữ buôn lậu thì đã khó rồi.
ở năm hai nghìn mười năm trần đại lộc đã đặt bộ tổng cục trưởng tổng cục cảnh sát bộ công an
Năm nay thì cả nước chúng ta bắt giữ khoảng độ 1 vạn vụ án về buôn lậu.
Nhưng mà khởi tố là có 542 vụ và liên quan đến 701 đối tượng.
Thế như vậy là tỷ lệ này là đạt khoảng độ 0 đến 10%.
Và những năm trước đây cũng như vậy.
Đây là một cái khó khăn mà chúng ta đang phải đối phó với cái vấn đề xử lý hình sự.
Luật pháp ấy, thì nó có thể nói là cũng còn nhiều vấn đề nó bất cập.
Để công tác chống buôn lậu cuối năm đạt hiệu quả.
Chánh văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia cho rằng.
Các bộ, ngành, địa phương cần tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng.
Nhất là tại các địa bàn trọng điểm.
Cần xây dựng kế hoạch chuyên đề, chuyên án lớn để đấu tranh đẩy lùi các hoạt động buôn lậu.
Tại biên giới, lực lượng biên phòng hải quan cần chủ động xây dựng các phương án, kế hoạch.
Phòng chống buôn lậu qua biên giới.
Trong nội địa, lực lượng quản lý thị trường chủ động đấu tranh triệt phá các đường dây tiêu thụ hàng lậu.
Lực lượng công an cũng cần tăng cường lập các chuyên án lớn.
Phối hợp với các lực lượng biên phòng, hải quan, quản lý thị trường.
Đấu tranh triệt phá các đường dây, đối tượng buôn lậu và sản xuất buôn bán hàng lậu.
Hàng giả tại các địa bàn trọng điểm.
Về pháp luật, cần tiếp tục hoàn thiện các cơ chế chính sách.
Tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho các lực lượng chức năng trong công tác đấu tranh.
Chống buôn lậu, hàng giả, gian lận thương mại.